Nhằm giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn của người dân vùng biển.
Thời gian qua, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Lý Hòa, tỉnh Quảng Bình đã triển khai nhiều chương trình hành động ý nghĩa.
Trong đó, chương trình Nâng bước em đến trường là một hoạt động đầy tính nhân văn.
Tạo sức lan tỏa trong quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Chương trình đã tiếp thêm nghị lực và niềm tin cho các em học sinh nghèo vùng biên.
Vươn đến ước mơ hoài bão của mình trong tương lai.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là ngôi nhà của em Nguyễn Văn Vũ, học sinh lớp 1 trường tiểu học Đức Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Bố em mất sớm, mẹ ốm đau bệnh tật khiến cuộc sống của gia đình em trở nên khó khăn vất vả.
Sau bão số 10 năm 2017, ngôi nhà nhỏ của hai mẹ con bị hư hỏng nặng.
Cảm thông với hoàn cảnh éo le của gia đình, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Lý Hòa.
Đã nhận đỡ đầu em Vũ để chăm sóc, nuôi dạy em cho đến tuổi trưởng thành.
Mẹ con em thì cũng khó khăn, em thì này chồng con thì mất sớm nên em cũng người thì ốm yếu què quặt nữa nên chi em cũng có sức khỏe để làm mà nuôi con.
Em nhờ các chú các bác cố gắng giúp đỡ cho mẹ con em để sau này con em cũng có cái tương lai của sau con á.
Ngày đón Vũ về ở trong môi trường mới, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Lý Hòa.
Luôn xem em như đứa con chung của đơn vị.
Với tình thương ấm áp của người cha, các anh đã chăm sóc Vũ từ bữa ăn, giấc ngủ.
Đến việc đưa đón đến trường.
Kèm cặp cho em trong thời gian tự học, chăm chút em lúc ốm đau bệnh tật.
Dường như thấu hiểu được tình cảm của chiến sĩ trong đơn vị.
Giờ đây Vũ đã tự tin hơn, biết ứng xử lễ phép, có ý thức tự giác trong học tập và sinh hoạt hàng ngày.
Biên phòng Lý Hòa nhận đỡ đầu 5 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn, trong đó thì có trường hợp của em Nguyễn Văn Vũ.
Thực hiện cái chương trình đó thì cán bộ chiến sĩ thay phiên nhau chăm sóc em từng bữa ăn, giấc ngủ.
Đưa đón em tới trường quá trình hàng ngày.
Mong muốn là em sẽ được đến trường như đồng bạn trang lứa và sẽ được trang bị những cái kiến thức.
Để sau này phục vụ cho cái quá trình học tập lâu dài hơn nữa.
Thực hiện chương trình Nâng bước em tới trường, đến nay Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Đã nhận đỡ đầu 71 học sinh Việt Nam và 7 học sinh nước bạn Lào có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Mồ côi cha mẹ, không nơi nương tựa.
Qua chương trình này, giấc mơ tới trường của các em học sinh nghèo có hoàn cảnh khó khăn đã được thắp lên.
Từ đó tiếp thêm nghị lực cho các em vươn lên với những ước mơ, hoài bão trong tương lai.